Liên bang Nga có thể tăng mức tiêu thụ dầu mỏ, khí đốt và than đá ở thị trường trong nước.
Đồng thời tăng nguồn cung cho các khu vực khác trên thế giới.
Đây là tuyên bố của Tổng thống Nga Vladimir Putin tại cuộc họp về phát triển vùng Bắc Cực của Nga.
Diễn ra vào ngày hôm qua, ngày 13 tháng 4.
Tại cuộc họp, Tổng thống Putin cũng ra chỉ thị đảm bảo tiến độ thực hiện các dự án.
Tại khu vực Bắc Cực của Nga.
Ông nêu rõ thay vì chịu tác động của các lệnh trừng phạt từ phương Tây.
Các dự án cần được đẩy nhanh tiến độ.
Nhà lãnh đạo Nga thừa nhận tình hình hiện nay đã gây ra những khó khăn nhất định cho nước Nga.
Song khẳng định nước này có mọi nguồn lực và khả năng để nhanh chóng tìm ra giải pháp thay thế.
Trong dài hạn, nước Nga còn tăng cường hơn nữa khả năng tự cường trước những yếu tố bên ngoài.